Thưa quý vị, Đại văn hào Voltaire đã từng nói rằng.
Lao động làm ta khuây khỏa được nỗi buồn, tiết kiệm được thời gian và chữa được khỏi căn bệnh lười biếng.
Và hy vọng rằng mỗi ngày mới sẽ đến.
Chúng ta hãy cùng nhau lao động thật hăng say và nghiêm túc quý vị nhé.
Còn bây giờ thì mở đầu chương trình sẽ cùng đến với những nội dung chính ngay sau đây.
Vợ đoạt mạng chồng vì mâu thuẫn gia đình.
Vụ án xảy ra tại tỉnh Bắc Giang.
Đã có kết luận ban đầu về vụ việc sản xuất thực phẩm chức năng hỗ trợ điều trị ung thư từ than tre.
Liên hoan kịch nói năm 2018 đã để lại nhiều màu sắc nhờ sân khấu tư nhân.
Trong phần tin quốc tế.
Ấn Độ phóng thành công vệ tinh định vị INRSS 1I lên quỹ đạo.
Mở đầu chương trình, chúng tôi sẽ điểm qua một số tin tức nhanh.
Thưa quý vị, lại có thêm một vụ án mạng đau lòng vừa xảy ra trên địa bàn tỉnh Bắc Giang.
Mà nguyên nhân xuất phát từ mâu thuẫn trong gia đình.
Vào khoảng 7 giờ sáng ngày hôm qua 12 tháng 4.
Do mâu thuẫn với chồng nên Nguyễn Thị Thắm sinh năm 1970.
Trú tại thôn Trại Mít, xã Đông Hưng, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Đã trói chồng mình lại là ông Bùi Thế Vĩnh sinh năm 1962.
Sau khi được cởi trói, ông Vĩnh đã vào buồng lấy một con dao nhọn bản nhỏ.
Loại dao chọc tiết lợn dọa để giết vợ.
Trong lúc giằng co nhau, ông Vĩnh bị ngã.
Thắm đã giằng được con dao và đâm nhiều nhát vào người ông Vĩnh làm nạn nhân tử vong.
Ngay sau đó.
Thắm đã vứt con dao ra khu vực sau nhà và đến cơ quan công an tự thú.
Với hành vi đe dọa giết người.
Bị cáo Nguyễn Hoàng Năm, 62 tuổi.
Chú phường Lê Bình, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Đã bị Tòa án Nhân dân quận Cái Răng tuyên phạt 2 năm 6 tháng tù giam.
Theo cáo trạng vào ngày 4 tháng 11 năm 2016.
Bị cáo Năm cầm theo một khẩu súng ngắn có 5 viên đạn.
Đi xuống xưởng sản xuất nước đá của mình.
Tìm chị Lê Thị Hằng, người làm công cho Năm.
Để đuổi ra khỏi cơ sở.
Bị cáo đã kê nòng súng vào thái dương của chị Hằng.
Sau đó chị Hằng chạy đến công an phường Lê Bình trình báo sự việc.
Thì Nam tiếp tục về nhà.
Đem theo hai con dao ra phòng trọ của chị Hằng để tìm.
Nhưng không gặp.
Mà gặp chị Huỳnh Phương Thảo.
Cho rằng chị Thảo bênh vực chị Hằng.
Nên Nam dùng dao ấn mạnh vào cổ nạn nhân.
Và dọa cắt cổ nhưng được mọi người can ngăn.
Như chúng tôi đã đưa tin.
Cơ quan cảnh sát điều tra Hà Tĩnh.
Vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Thị Oanh.
Trú tại phường Tân Giang, thành phố Hà Tĩnh.
Về hành vi lừa đảo chạy việc để chiếm đoạt tài sản.
Một câu hỏi đặt ra qua câu chuyện này.
Là tại sao nhiều người dân lại dễ.
Bị các đối tượng lừa đảo.
Để chiếm đoạt tài sản đến như vậy.
Khi mà hàng trăm vụ lừa đảo tương tự.
Đã bị lực lượng chức năng phát hiện và xử lý.
Phải chăng là các đối tượng quá gian manh?
Hay người dân quá nhẹ dạ cả tin?
Chúng tôi đã tiếp tục điều tra tìm hiểu.
Về những thủ đoạn tinh vi trong vụ lừa đảo này.
Để xem là đối tượng lừa đảo đã sử dụng.
Những chiêu trò gì để lấy được lòng tin của người dân?
Đây là đối tượng Nguyễn Thị Oanh.
Trú tại phường Tân Giang, thành phố Hà Tĩnh.
Vừa bị cơ quan cảnh sát hình sự bắt giữ.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với việc giả vờ quen biết.
Với các lãnh đạo sân bay, lãnh đạo các cấp trung ương.
Nguyễn Thúy Anh đã lừa đảo hàng chục hộ dân.
Để lấy tiền.
Bên cạnh việc giả vờ.
Có mối quan hệ rộng.
Nguyễn Thùy Anh còn kết nối với các trung tâm đào tạo tiếng Anh.
Và đưa các con em người dân đi đào tạo.
Để tạo thêm lòng tin.
Các đối tượng mà Nguyễn Thúy Anh hướng đến.
Lại là bà con ở các vùng nông thôn, vùng núi khó khăn.
Thường nhẹ dạ cả tin.
Nên bà con mới dễ bị mắc lừa đến như vậy.
Thủ đoạn thì ít nhiều có những cái mới hơn.
Thứ nhất là.
Giới thiệu là những người có quen biết.
Có chức vụ.
Cáo.
Để là người ta có niềm tin với mình.
Thứ hai nữa là tạo dựng.
Một cái mối quan hệ với một cái trung tâm Anh ngữ.
ISTC ở Đà Nẵng.
Trong thông báo thì có là.
Mang danh nghĩa là Tổng công ty hàng không.
Cử học viên đến học tiếng Anh.
Có dấu đỏ đường hoàng.
Cho nên qua đó là rất nhiều người bị hại tin tưởng.
Có hơn 20 hộ dân trên địa bàn Hà Tĩnh, Quảng Bình.
Và một số địa phương khác đã mắc bẫy.
Với tổng số tiền bị lừa lên đến 5 tỷ đồng.
Con số này vẫn chưa dừng lại ở đó.
Vì theo cơ quan điều tra.
Hiện vẫn còn nhiều hộ dân bị lừa.
Vẫn chưa đến khai báo. Thưa quý vị, thông tin mới nhất liên quan đến vụ sản xuất thuốc hỗ trợ điều trị ung thư từ than tre. Vào chiều qua, lãnh đạo Sở Y tế Hải Phòng cho biết.
Sẽ rút công bố sản phẩm, công bố mỹ phẩm của công ty trách nhiệm hữu hạn An Hồng Phong thuộc thôn Hoàng Lâu, xã Hồng Phong, huyện An Dương, Hải Phòng ra thông báo cấm lưu hành các sản phẩm vi phạm của công ty trách nhiệm hữu hạn Vinaca. Sở Y tế cùng Công an quận Kiến An, Công an huyện An Dương sẽ tăng cường giám sát hoạt động của hai cơ sở này.
Đồng thời thành lập đoàn hậu kiểm.
Đối với những nơi bán thực phẩm chức năng.
Để niêm phong và thu giữ các sản phẩm sai phạm.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Vinaca.
Trước đó, công an quận Kiến An.
Và quản lý thị trường thành phố Hải Phòng.
Đã kiểm tra đột xuất cơ sở sản xuất.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Vinaca.
Phát hiện công nhân của công ty này.
Đang đổ bột than tre vào các vỏ thuốc con nhộng.
Bán cho bệnh nhân ung thư.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Vinaca.
Đã nhập bột than tre.
Từ công ty trách nhiệm hữu hạn An Hồng Phong.
Để sản xuất ra các sản phẩm.
Như Vinaca V năm.
Vinaca ung thư C 03 hai.
Vinaca Active Carbon đa dụng.
Vinaca vi lượng nhỏ mũi.
Vinaca đa dụng.
Và một số chất bột cùng với chất lỏng không nhãn mát khác.
Ngày hôm nay, Sở Y tế Hải Phòng.
Sẽ mời các trường hợp vi phạm đến nộp phạt.
Bổ sung, đồng thời chuyển toàn bộ hồ sơ vụ việc.
Để công an thành phố Hải Phòng.
Tiếp tục điều tra và xử lý.
Theo quy định của pháp luật. Quý vị đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới được phát sóng vào lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên ANTV. Và ngay bây giờ biên tập viên Huyền Trang sẽ
Tiếp tục chương trình với mục Thời sự qua báo chí. Vâng, xin cảm ơn chị Minh Hương. Các số báo ra ngày hôm nay có gì đáng chú ý? Hãy cùng chúng tôi điểm qua ngay sau đây. Thưa quý vị, Văn phòng Chính phủ vừa có công văn.
Truyền đạt ý kiến của Phó Thủ tướng.
Vương Đình Huệ yêu cầu các bộ ngành liên quan.
Theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Khẩn trương xử lý vụ lừa tiền ảo.
Hơn 15.000 tỷ đồng mà báo chí đưa tin.
Đối với các nội dung vượt thẩm quyền.
Các bộ ngành trên đề xuất biện pháp.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 20 tháng 4 tới đây.
Thông tin được đăng tải trên báo Lao động.
Số ra ngày hôm nay.
Theo đó, Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Công an.
Chủ trì phối hợp với Bộ Công Thương.
Và các bộ ngành liên quan.
Tăng cường điều tra, phát hiện, ngăn chặn.
Và xử lý kịp thời các hành vi vi phạm pháp luật.
Liên quan tới hoạt động huy động tài chính.
Kinh doanh theo phương thức đa cấp.
Lừa đảo trên mạng internet thông qua tiền ảo.
Mạo danh đầu tư kinh doanh tiền ảo.
Để chiếm đoạt tài sản.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam phối hợp với Bộ Công an.
Trong việc phát hiện xử lý các hành vi sử dụng tiền ảo.
Làm tiền tệ, phương tiện thanh toán trái pháp luật.
báo kinh tế
Báo Kinh tế và Đô thị đăng tải bài viết có tiêu đề là một câu hỏi.
Hậu sáp nhập, nợ thuế của Uber có mất trắng.
Đề cập đến sau khi sáp nhập.
Thương hiệu Uber chính thức không còn trên thị trường Việt Nam.
Đại diện Grab khẳng định.
Không liên quan đến khoản nợ thuế gần 54 tỷ đồng của Uber.
Liệu ngân sách có mất trắng khoản nợ khó đòi này?
Trao đổi về vấn đề này.
Luật sư Hà Huy Phong cho biết.
Nhiều khả năng mục đích của giao dịch sáp nhập mà Grab thực hiện với Uber.
Là mua lại, không phải để kinh doanh.
Mà để loại bỏ đối thủ cạnh tranh.
Do đó họ ít quan tâm tới các quyền và nghĩa vụ của bên bị mua lại.
Mà chỉ quan tâm tới việc làm sao để loại bỏ bên bị mua lại trên thị trường càng sớm càng tốt.
Vì thế Grab có thể sẽ không tiếp nhận lại nghĩa vụ thanh toán các khoản tiền thuế từ Uber.
Và Uber sẽ vẫn là người có nghĩa vụ phải nộp thuế.
Do vậy, khả năng cơ quan quản lý thuế tại Việt Nam.
Phải sang tận Hà Lan để đòi nợ là rất cao.
Trong khi đó thì báo An ninh Thủ đô đăng tải bài viết có tiêu đề.
Sĩ số lớp 10 tăng lên.

Nội dung bài viết đề cập đến việc do số lượng học sinh tăng.
Sĩ số học sinh trung bình mỗi lớp sẽ tăng từ 40 lên 45 học sinh.
Đúng theo quy định trong điều lệ trường trung học phổ thông.
Theo thống kê của Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội.
Số học sinh vào lớp 10 năm học này dự kiến tăng khoảng 22.000 em so với năm trước.
Để đáp ứng số lượng học sinh.
Thành phố đã tăng chỉ tiêu tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông công lập.
lên mười chín năm trăm linh em so với năm hai nghìn mười bảy
Em so với năm 2017.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, những câu chuyện đau lòng như thầy đánh trò, trò đánh thầy.
Phụ huynh đánh chửi giáo viên liên tục xảy ra đã khiến dư luận không khỏi bức xúc.
Mới đây thì câu chuyện một giáo viên đã phạt học sinh bằng hình thức đó là bắt xúc miệng từ nước giặt rẻ lau bảng.
Đã khiến cho xã hội lo lắng về sự xuống cấp hay sự không chuẩn mực của một số bộ phận giáo viên.
Vậy tại sao những hiện tượng này lại xuất hiện ngày càng nhiều?
Và những câu chuyện trên liệu có phải đang làm cho nghề giáo bị tổn thương?
Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Các trường đào tạo sư phạm và xã hội cần phải làm gì?
Chuyên mục Nếu ai cũng như bạn ngày hôm nay sẽ đi tìm câu trả lời cho những câu hỏi này.
Để phạt học sinh nói chuyện trong lớp.
Một giáo viên chủ nhiệm lớp 3 trường tiểu học An Đồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Đã bắt học sinh súc miệng bằng nước vắt từ giẻ lau bảng.
Hành động này không chỉ khiến học sinh thấy sợ hãi.
Mà gây phẫn nộ cho cả gia đình và xã hội.
Một hình phạt là đi dọn dẹp nhà vệ sinh.
Và một mình phạt là.
Đã xác minh vụ việc và thừa nhận hành.
Vi của cô giáo.
Hội đồng nhà trường đã họp và quyết định.
Chấm dứt hợp đồng đối.
Với giáo viên này.
Cũng thay mặt lãnh đạo ngành.

tại thấy kinh quá
ngay sau khi nhận được thông tin từ phía gia đình
nhà trường đã xác minh hộ việc và thừa nhận hành vi của cô giáo

Mới đây, câu chuyện khiến xã hội thêm một lần nữa hoang mang.
Đó là một cô giáo suốt nhiều tháng trời lên lớp nhưng không giảng bài.
Hay giáo viên ở trường mầm non 30 tháng 4 tại thành phố Hồ Chí Minh đã đánh trẻ trong giờ ngủ trưa khiến trẻ sợ hãi.
Và những vụ việc tương tự như thế này đã bị phát giác, bị dư luận lên án và bị kỷ luật nghiêm khắc.
Tuy nhiên, tình trạng này dường như không chấm dứt.
Trước đó, liên tiếp những vụ việc đau lòng đã xảy ra như vụ học sinh ở Quảng Bình đâm thủng bụng của thầy giáo.
Học sinh lớp 8 bóp cổ cô giáo ngay tại lớp học.
Phụ huynh bắt giáo viên quỳ xin lỗi.
Để trả đũa.
Phụ huynh vào tận lớp để thượng cẳng chân, hạ cẳng tay với giáo viên mầm non.
Tất cả những vụ việc đó đều cho thấy sự bất ổn trong công tác giáo dục, quản lý đào tạo và làm tổn thương đến nghề giáo.
Thực sự đấy là những hành vi phản sư phạm.
Và nó làm tổn thương rất lớn đến nghề giáo.
Với góc độ cơ quan quản lý giáo dục của chúng tôi thì có lẽ ngoài cái việc xử lý.
Những hiện tượng đó theo những quy định hiện nay.
Nhưng chắc chắn rằng chúng tôi không phải ngồi để suy nghĩ về những tổn thương đấy.
Mà chúng tôi buộc phải nghiêm túc suy nghĩ về một số vấn đề.
Chẳng hạn như là công tác đào tạo.
Việc đào tạo thật sự đã đào tạo ra những cái người để đáp ứng công việc này chưa?
Thứ hai là công tác tuyển dụng.
Nó đã đủ cái độ để sàng lọc ra những người đạt.
Công tác này chưa? Các cấp quản lý đã đi vào cuộc để theo dõi hàng ngày, để đánh giá tình hình, để xem xét, dự báo những cái câu chuyện.
Nó có thể xảy ra những tình huống như thế này chưa?
Tôi nghĩ đấy là vấn đề mà chúng tôi cần phải suy nghĩ và tiếp tục phải xử lý.
Ngoài việc nhận thức đúng đắn, kiềm chế, cần hành xử đúng mực của học sinh phụ huynh đối với thầy cô giáo.
Thì theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, các trường sư phạm cần nghiêm túc đẩy mạnh đào tạo nghiệp vụ.
Kỹ năng ứng xử sư phạm, đạo đức nhà giáo, giáo dục học sinh, ứng xử với học sinh, phụ huynh trong các tình huống đặc biệt.
Những tình huống như vậy luôn phải được đặt ra và trở thành chủ đề thảo luận để bồi dưỡng, tăng cường năng lực cho mỗi sinh viên ngành sư phạm cũng như cho giáo viên tại các trường học.

Ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn, lực lượng công an nhanh chóng có mặt tại hiện trường để đưa người bị nạn đi cấp cứu, đồng thời thu thập dữ liệu liên quan để điều tra nguyên nhân xảy ra vụ việc.
Người lái xe bán tải gây ra vụ tai nạn sẽ phải chịu trách nhiệm và xử lý theo khung hình phạt nào?
Xin mời quý vị và các bạn hãy theo dõi phóng sự sau của truyền hình Công an Nhân dân.
Clip vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 23 giờ đêm ngày 11 tháng 4 tại ngã 6 Ô Chợ Dừa.
Theo thông tin ban đầu, nguyên nhân dẫn đến xảy ra vụ việc trên là hai chủ phương tiện đã có mâu thuẫn từ trước.
Đến ngã sáu Ô Chợ Dừa, xe máy đuổi kịp và chặn đầu chiếc xe ô tô.
hai bên có lời qua tiếng lại tài xế bán tải biển kiểm soát hai mươi chín c tám mươi một nghìn bảy trăm hai mươi bảy nhấn ga kéo theo cả người và xe máy trên đường
Giữa người lái xe bán tải và người đi xe máy mà có mâu thuẫn đến cái mức mà người lái xe bán tải quyết tâm tước đoạt sinh mạng của cái người lái xe máy.
Thì có thể là cái người lái xe bán tải bị truy cứu hình sự về tội giết người.
Tuy nhiên, cũng theo luật sư Phạm Thanh Bình, trong một trường hợp khác, người lái xe bán tải cũng có thể bị khép vào tội cố ý gây thương tích.
Về khung hình phạt cũng phải tùy thuộc vào quá trình điều tra.
Thế còn cái mức độ, căn cứ vào cái mức độ thương tích của.
Cái người nạn nhân, tức là người đi xe máy.
Thì nó sẽ tùy theo từng cái khung hình phạt được quy định ở trong cái tội cố ý thương tích.
Và cái mức hình phạt cao nhất đối với cái tội thương tích này chúng ta có thể thấy là được quy định là lên đến tận tù chung thân.
Thế còn cái việc là rơi vào cái khung hình phạt nào, cái tội danh nào thì còn phải tùy thuộc vào cái quá trình điều tra.
Cũng liên quan đến vụ tai nạn nghiêm trọng nói trên.
Hiện nạn nhân, người đi xe máy trong vụ tai nạn vẫn đang được điều trị tại bệnh viện Sanh Pôn.
Và đã có dấu hiệu chuyển biến, có thể cự động nhẹ.
Hiện đã có người nhà tới chăm sóc.
Trong khi đó, thì hiện người lái xe ô tô bán tải gây ra vụ tai nạn.
Vẫn đang được chữa trị tại Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Sau khi bị người dân phẫn nộ đuổi theo và tấn công.
các cơ quan chức năng vẫn đang tích cực điều đã kết thúc chương trình an ninh ngày mới sáng nay ngày mười ba tháng bốn của truyền hình công an nhân dân
Chúc quý vị một ngày học tập làm việc hiệu quả trước khi bước vào những ngày nghỉ cuối tuần.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị và các bạn vào khung giờ này ngày mai trên ANTV.